Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng thì có khoảng 230.000 người dân.
Mỗi năm bình quân đón hơn 6 triệu du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Đây cũng là địa phương đại diện cho cả nước nhận giải thưởng thành phố bền vững về môi trường ASEAN năm 2017.
Giải thưởng tôn vinh và quảng bá hình ảnh các thành phố tiêu biểu về chất lượng môi trường.
Thế nhưng hiện nay thành phố này vẫn đang loay hoay với chuyện xử lý rác thải sinh hoạt.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh trong chuyên mục theo dòng sự kiện.
Tối ngày 9 tháng 9, bãi rác Cam Ly, thành phố Đà Lạt xử lý theo kiểu chôn lấp.
Phun hóa chất thì đã quá tải nhưng buộc phải nhận rác.
Còn nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt thì đang có nhiều khúc mắc cần tháo gỡ.
Hiện chỉ nhận xử lý khoảng 1/3 lượng rác thải sinh hoạt hàng ngày trên thành phố ngàn hoa Đà Lạt.
Quanh câu chuyện rác thải trên thành phố du lịch Đà Lạt về đâu?
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi nhanh với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng. Có thể nói rằng là cái việc mà cái bãi rác Cam Ly tiếp nhận này là đây một cái sự trăn trở của lãnh đạo tỉnh. Bởi vì chúng ta khi đóng cửa thế là cũng đồng thời đồng bộ đầu tư cái.

Đà Lạt Lạc Dương là không đáp ứng, buộc tình thế như thế cho nên là công ty đô thị của Đà Lạt.
Vẫn phải chấp nhận là đưa về cái rác thải của lại bãi rác Cam Ri mà đã đóng cửa.
Thưa ông, vậy thì trước cái thực trạng đó thì cái phương án xử lý của địa phương tiếp theo như thế nào?
Trong giai đoạn tới, thời gian ngắn, tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo yêu cầu đặt ra.
Đó là công ty năng lượng xanh phải đầu tư công nghệ và cái nâng cao cái năng suất, công suất lên.
Để đảm bảo lượng rác của thành phố.
Và đồng thời là khi công suất tới đâu thì thành phố Đà Lạt phải tiếp nhận rác và cung cấp ngay.
Cho đầu vào cho công ty xử lý rác thải.
Với một quyết tâm đó là cái môi trường của thành phố Đà Lạt.
Đây là cái mục tiêu cuối cùng và trước mắt và lâu dài nhất.
Bãi rác Cam Ly chắc chắn sẽ phải đóng cửa, hoàn nguyên, xử lý môi trường.
Nhưng phải chờ nhà máy xử lý chất thải rắn Đà Lạt vận hành đúng công suất thiết kế.
Để đủ năng lực tiếp nhận toàn bộ lượng rác thải thành phố ngàn hoa.
Hay xúc tiến kêu gọi đầu tư thêm nhà máy mới, hiện đại.
Đó là những phương án đã được chính quyền địa phương đưa ra nhưng chưa có hạn định.
Và rác thải trên thành phố du lịch vẫn dùng rằng chưa biết về đâu.